các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
96 đường Hòa Bình, thôn Cao Xá. Bà Tân phát hiện có kẻ trộm đột nhập nên chi hô thì bị đối tượng dùng hung khí chém nhiều nhát. Nghe tiếng bà Tân kêu cứu, ông Bùi Ngọc Đắc là hàng xóm hô hoán mọi người đến can ngăn cũng bị đối tượng đâm hai nhát vào mặt. Ông Đắc đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, còn bà Tân tử vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, Đại tá Phạm Thế Tùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Cùng các lực lượng chức năng phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an khẩn trương khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Quá trình điều tra, trong đêm ngày 5 tháng 11, cơ quan công an đã bước đầu xác định đối tượng nghi vấn và triệu tập nghi can là Đoàn Hữu Khơi để làm rõ.
Đến 3 giờ ngày 6 tháng 11, trước các tài liệu chứng cứ thu thập được tại nơi xảy ra án mạng, Khơi đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Sử dụng dao bấm đâm nạn nhân với tỷ lệ thương tật là 72%, bị cáo Huỳnh Vĩnh Trung sinh năm 1968.
Trú tại thành phố Long Xuyên, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 10 giờ ngày chín tháng 6, Trung điều khiển xe máy đến quán cà phê ở thành phố Long Xuyên.
Tìm người quen nhưng không gặp. Lúc này Trung thấy Nguyễn Tiến Đăng đang ngồi xem đánh cờ tướng tại quán.
Trung nhớ lại chuyện mâu thuẫn trước đây nên hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Trung dùng con dao bấm đâm hai nhát vào vùng bụng khiến Đăng ngã gục rồi lên xe chạy về nhà.
Sau đó Trung đến công an phường Mỹ Hòa đầu thú, còn Đăng thì được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
với tỷ lệ thương tật là 72.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Vĩnh Trung 12 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho người bị hại số tiền trên 350 triệu đồng.
Giới thiệu mình là kiểm định viên, phó phòng hành chính tổng hợp, Trung tâm đảm bảo chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ngọ Thị Hoa, 44 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, hộ khẩu thường trú tại phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã nhận gần 29 tỷ đồng lừa xin việc cho 167 trường hợp.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng truy tố Ngọ Thị Hoa về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phân công Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Thực hành quyền công tố và kiểm sát xét xử sơ thẩm vụ án này theo quy định của pháp luật trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2016, mặc dù không có nghề nghiệp ổn định.
Song Ngọ Thị Hoa tự giới thiệu là mình là kiểm định viên, phó phòng hành chính tổng hợp.
Trung tâm Đảm bảo chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo, kiêm chủ nhiệm lớp đào tạo kiểm định viên Bộ Quốc phòng.
Nên có khả năng xin học xin việc cho các ngành là công an và quân đội.
Tin lời Hoa nên có 11 người đã đưa cho Hoa gần 29 tỷ đồng, nhờ Hoa xin việc cho 167 trường hợp.
Sau đó thì bị Hoa chiếm đoạt.
Quá trình điều tra, Hoa khai sau khi nhận tiền của các trường hợp nêu trên đã lập tức chuyển cho hai cán bộ.
Đang làm trong các cơ quan nhà nước.
Tuy nhiên, hai cán bộ này đều phủ nhận là có liên quan.
Và quá trình điều tra không có căn cứ cho thấy họ có liên quan đến hành vi phạm tội của Hòa.
Thưa quý vị và các bạn, với hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ba đối tượng gồm Lê Công Huy, Lê Công Hoàng và Đinh Quảng Trường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên tạm giữ.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, trước cửa hàng thuộc địa phận xã Đông Tảo, huyện Khoái Châu.
Một nhóm thanh niên mang loa đến hướng về phía cửa hàng bật nhạc với âm lượng lớn.
Nội dung khóc đòi nợ tiền.
Nhóm thanh niên còn cầm các tờ rơi đòi nợ tiền để phát cho những người đi đường.
Và khách đến mua thuốc tại cửa hàng, gây mất an ninh trật tự và cản trở giao thông.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, Tạ Văn Tiến và một nhóm thanh niên khác.
Đã đến chỗ nhóm thanh niên đang đứng trước cửa nhà thuốc tranh cãi rồi xảy ra xô xát.
Các đối tượng đã hô hét đuổi đánh nhau gây náo loạn cả khu vực.
Hậu quả, Tiến bị thương phải điều trị bệnh viện.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân, công an huyện Khói Châu đã phối hợp.
Với công an xã Đông Tảo, tỉnh Hưng Yên có mặt tại hiện trường.
Tiến hành các biện pháp xác minh điều tra, tạm giữ ba đối tượng trên.
Một người đàn ông có biểu hiện ngáo đá cầm theo viên gạch đi bộ trên đường.
Rồi bất ngờ lao đến đập liên tiếp vào một ô tô 4 chỗ.
Đang đậu trước tòa nhà trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Đã lấy lời khai người đàn ông này để phục vụ cho công tác điều tra.
Bước đầu người đàn ông khai nhận tên là Nguyễn Hoàng Phước, 39 tuổi.
Chú quận 1 tp hcm, nhưng trong giấy tờ tùy thân mang tên người khác.
Tại cơ quan công an, Phước có biểu hiện như một người ngáo đá, khai nhận không thống nhất.
Thấy những người vào phường làm việc thì la lớn.
Công an phường Thạch Thang đang làm rõ hành vi hủy hoại tài sản của Nguyễn Hoàng Phước.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng nay, Phước đi bộ trên đường Lý Tự Trọng.
Cầm theo viên gạch ống bất ngờ lao đến ô tô 4 chỗ đang đậu trước tòa nhà trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng.
Đập liên tiếp làm xe bị vỡ kính chắn gió, đèn phía trước.
Lúc này cảnh sát bảo vệ mục tiêu tòa nhà trung tâm hành chính.
Liền xông ra khống chế đối tượng và giao cho công an phường Thạch Thang xử lý.
Thực hiện một vụ cướp tài sản với thủ đoạn hết sức liều lĩnh ngay giữa ban ngày.
Trong lúc tẩu thoát còn ngang nhiên chém bị thương một người dân.
Tạ Tấn Lợi trú tại xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho đã bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tạm giữ.
Khoảng 11 h 30 phút ngày 29 tháng 10, sau khi sử dụng ma túy.
Lợi mang theo dao đến một nhà trọ thuộc xã Mỹ Phong.
Lợi đe dọa và cướp hai điện thoại di động của hai phụ nữ trị giá khoảng 4 triệu đồng.
Không dừng lại ở đó, lúc quay trở ra để tẩu thoát.
Lợi còn ngang nhiên chém bị thương một người dân đang thuê trọ ở đây.
Hơn một giờ sau, Lợi bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà.
Cùng tăng vật.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, Võ Thị Trang, 19 tuổi, trú tại thị xã Hương Trà.
Và Nguyễn Thị Diệu Hiền, 20 tuổi, trú tại tp Huế.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Thừa Thiên Huế tuần tra bắt giữ.
Vào đêm ngày 4 tháng 11, trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Hùng Vương, thành phố Huế.
Tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện hai đối tượng là Trang và Hiền đi xe mô tô không đội mũ.
Bảo hiểm còn có nhiều biểu hiện bất thường nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua đó lực lượng tuần tra phát hiện các đối tượng mang theo 4 gói ma túy đá và hai viên thuốc lắc.
Trước đó vào khuya ngày 3 tháng 11, tổ công tác phòng cảnh sát cơ động cũng đã phát hiện.
Bắt giữ Trần Công Văn, trú tại phường Phú Hội, tp Huế, là nhân viên lễ tân khách sạn Right Now.
Cất giấu một túi ni lông chứa 54 viên ma túy tổng hợp.
Tại Bình Định, lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh vừa triệt xóa.
Một đường dây mua bán ma túy với số lượng lớn.
Và điều đáng nói là các đối tượng tham gia đều là những cô gái thuộc thế hệ.
16 h ngày 30 tháng 10 năm 2018, Nguyễn Thị Vân Anh, sinh năm 1991.
Chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, bị các trinh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định.
Bắt quả tang cùng với tăng vật khi đang giao bán trái phép chất ma túy.
Thoạt nhìn khó biết Vân Anh là nữ, không chỉ bởi cô gái này có mái tóc quái lạ.
Mà còn vì những hình xăm trổ đầy người.
Bán như thế nào em kể lại nghe cho em. Dạ.
Người ta gọi tới em đi giao, rủ vô trong phòng rồi xong rồi.
Phòng gì em? Phòng.
Cơ.
Kiên trì đấu tranh, các điều tra viên đã bắt giữ Nguyễn Thị Như Phúc.
Sinh năm 1991, chú thành phố Quy Nhơn, là người giao ma túy cho Vân Anh đi giao bán.
Phúc chỉ mới 19 tuổi nhưng đã có con hơn 1 tuổi để ở nhà cho bố mẹ nuôi giữ.
Bản thân sống lang thang, chơi bời.
Tại các khách sạn, nhà trọ và hiện đang mang thai hơn 2 tháng.
Do nghiện ma túy, Phúc đã từng bước lún sâu vào con đường mua bán cái chết trắng.
Và rủ dê lôi kéo thêm nhiều cô gái trẻ khác cùng đua đòi ăn chơi như mình, cùng tham gia.
Em được bạn bè rủ đi chơi, lần đầu là chơi ở Thanh Sang ạ.
Từ lời khai của đối tượng Phúc, các điều tra viên tiếp tục củng cố chứng cứ.
Và thực hiện lệnh khám xét tại một phòng trọ ở phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Nơi đối tượng còn lại trong đường dây là Cao Kỳ Duyên, sinh năm 1998.
chú huyện Tuy Phước thuê trọ.
Tại đây lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện và thu giữ nhiều ma túy.
Hôm ngày 30 tháng 10 vừa rồi, chúng tôi bắt trong đó là có 3 em, 3 đối tượng toàn là nữ.
ở lứa tuổi từ một nghìn chín trăm chín mươi chín chín mươi bảy chín mươi sáu
Các em này là cũng từ các cái tiếp viên của các cái nhà hàng, karaoke, quán bar, khách cho sử dụng.
Sau khi sử dụng xong là dẫn đến công việc nghiện như Nguyễn Thị Như Phúc.
Bán, mua bán ma túy rất lâu.
Chúng tôi đã xác lập chuyên án.
Đến ngày 30 tháng 10 giờ đầu mới bắt được.
Hiện các điều tra viên lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định.
Vẫn đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ các đối tượng liên quan đến đường dây ma túy 9X này.
Hơn 2,4 tấn cam và táo không rõ nguồn gốc.
Vừa bị công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các cơ quan chức năng của thị xã tổ chức tiêu hủy.
Trước đó vào rạng sáng ngày 4 tháng 11.
Trong khi tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 18 thuộc thị xã Đông Triều.
Công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh kiểm tra xe ô tô do Nghiêm Đình Thanh điều khiển.
Vận chuyển trái phép hơn 2,4 tấn hoa quả gồm cam và táo không có hóa đơn chứng tử.
Công an thị xã đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 7 hoàn chỉnh hồ sơ xử lý hành chính.
Phạt 12 triệu đồng đối với Nghiêm Đình Thanh và tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Đức Thọ.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hộ khẩu thường chú tại xã đức phong huyện mộ đức tỉnh quảng ngã

Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Đoàn Năng Quyết, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài, xã Thụy Dương, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Lâm Duy Trung sinh ngày 22 tháng 3 năm 1998, quê tỉnh Khánh Hòa, cư trú tại ấp Tân Hiệp, xã Bảo Trinh, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công tác tại Trung đội Phục vụ, Tiểu đoàn 4, Trung đoàn 88, Sư đoàn 302, Quân khu 7.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan điều tra hình sự khu vực 2, quân khu 7 về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70, da ngăm đen, lông mày thưa, sống mũi thẳng, dái tay trúc, mắt đen.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin cá nhân của chúng tôi hãy báo ngay cho chúng tôi
Vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.